Hàng năm tại các bản làng của đồng bào dân tộc Vân Kiều, Paco, tỉnh Quảng Trị đều diễn ra rất nhiều hoạt động văn hóa đặc sắc.
Trong đó, nổi bật nhất là lễ mừng lúa mới.
Lễ hội là dịp để bà con tạ ơn trời đất, cầu cho một vụ mùa bội thu, lúa ngô đầy kho, cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Lễ mừng lúa mới là lễ hội quan trọng nhất và lớn nhất trong năm của người dân bản Húc, xã A Túc, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Trước đây, lễ mừng lúa mới của bà con bản Húc chỉ diễn ra trong phạm vi gia đình, nhưng ngày nay đã trở thành lễ hội chung của cả cộng đồng.
Để chuẩn bị cho lễ hội, trước đó cả tuần lễ, già làng sẽ tập trung các gia đình tại nhà của mình để thông báo thời gian tổ chức và phân công công việc cho các thành viên trong buôn làng.
Trong lễ hội, già làng là người đứng ra điều hành mọi sinh hoạt chung và đại diện cho buôn tế lễ cảm ơn thần linh cho mọi gia đình có một mùa lúa bội thu.
Là.
Lễ mừng lúa mới diễn ra sau vụ thu hoạch mùa màng. Sau một vụ mùa thì đồng bào tổ chức lễ mừng lúa mới nhằm tạ ơn thần linh đã ban cho mình mùa màng bội thu.
Nếu không bội thu thì trong lời cúng của già làng sẽ xin thần linh trong mùa lúa mới sẽ ban cho mùa màng bội thu.
Thế hệ trẻ chúng em lớn lên đã thấy có lễ hội mừng lúa mới rồi. Em thấy đây là lễ hội rất đặc sắc. Sau này chúng em sẽ cố gắng bảo tồn và duy trì lễ hội độc đáo này.
Trong lễ cúng diễn ra trước nhà của già làng, già làng báo cáo với trời đất, thần linh về việc sản xuất nông nghiệp của bà con trong buôn làng cùng những đồ lễ mà bà con làm như cơm, thịt gà, thịt heo.
Đồng thời cầu xin trời đất và thần linh giúp cho vụ mùa sau được mưa thuận gió hòa, cây trồng không bị dịch bệnh hay bị thú rừng phá hoại để mọi người có cuộc sống ấm no.
Lúa ngô đầy sạp, bà con vui tươi, ăn uống, nhảy múa, hát hò để mai sau thần linh phù hộ.
Đã thành tục lệ, sau lễ cúng đất trời, toàn bộ người dân tụ hội tại trước nhà già làng để cùng nhau hát múa bài hát mừng lúa mới.
Trong những làn điệu hát múa thì cây nghêu là vật dụng không thể thiếu, vì nó tượng trưng cho vị thần lớn nhất.
Người đã ban cho bà con bản làng có vụ mùa bội thu.